Thưa quý vị và các bạn, trong vụ xà lan đâm sập cầu Gền tại Đồng Nai.
Đoàn tàu số hiệu 2542 may mắn dừng kịp thời, cách địa điểm cầu bị sập chỉ hơn 200 mét.
Ít ai biết được rằng ngay khi tiếng va chạm rất lớn vang lên.
Chính một người dân sống gần đó đã tức tốc chạy đến cấp báo cho nhân viên trực gác.
Cảnh báo cho đoàn tàu số hiệu 2542 dừng lại.
Vâng, đó là anh Huỳnh Ngọc Hoàng, là người dân ở phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sống gần khu vực cầu Gành, là người đã kịp thời báo tin cho nhân viên chốt gác để chắn đường sắt Chợ Đồn.
Để ra tín hiệu cho tàu dừng lại.
Việc làm đáng khen ngợi và đầy trách nhiệm của anh Hoàng đã góp phần giúp cho kíp trực chốt.
Ngăn được một vụ tai nạn đường sắt, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhiều người.
Trưa ngày 20 tháng 3, tàu chở hàng chạy hướng Dĩ An về Biên Hòa, dừng cách vị trí cầu khoảng 200 mét.
Anh Huỳnh Ngọc Hoàng là người dân đã tức tốc báo cho nhân viên gác chắn dừng đoàn tàu này.
Theo anh Hoàng, nhà anh ngay chân cầu nên ngay khi nghe tiếng động lớn.
Anh chạy ra thấy cầu Gành sập, đã thông báo cho nhân viên gác tàu chốt chợ đồn. Nghe tiếng động va chạm từ hướng này là anh mới đang cơm, anh bỏ tô cơm, anh mới biểu vợ anh bà ẵm con ra chứ để sập nhà. Thì anh mới chạy lên cái đường nhà anh, anh mới chạy lại đây anh coi cầu sập, nhưng mà anh chạy tới đây là anh thấy cái đường ray đứt ra xa rồi. Anh mới quay lại đây anh dòm là anh thấy tụi gác cầu chuẩn bị kéo cổng.
Khi nghe tiếng la lớn báo cầu sập của anh Hoàng gọi.
Anh Phan Tiến Dũng, nhân viên gác tàu chạy về phía cầu Gành để kiểm tra.
Rồi gọi cho nhân viên khác chạy về hướng Dĩ An để ra hiệu dừng tàu lại.
Lúc này vị trí đoàn tàu dừng cách cầu Gành khoảng 200 mét.
Với khoảng cách này, chỉ tính dây tàu chạy, nếu không ngăn chặn kịp thời.
thì đoàn tàu đã lao xuống sông.
Thì nhận được tin báo người dân ở dưới kia, dưới Từ Tích.
Trước kia họ chạy lên họ làm tín hiệu như thế này.
Thì một người là coi như là thấy vậy thì anh em phải nhanh chóng thực hiện, bởi vì tàu cũng sắp tới rồi.
Trong cái hốt hoảng như vậy thì anh em cũng phải triển khai nhanh chóng là.
Một người chạy xuống để xác minh.
Với cái sự việc cầu Ghềnh nó sập thì hầu như là xưa nay chưa có.
Thì mình cũng hoảng lên.
Còn một người thì cũng nhanh chóng là chạy về cái hướng tàu tới để làm tín hiệu bắt tàu.
Còn một người nữa trực tiếp ở đường ngang để mình xử lý tình huống.
Khi mà nhận được tin báo người ta, người dưới kia là bảo là đúng thực tế rồi.
Thì anh em cũng đã chạy gần tới cái tàu rồi.
Thì nhanh chóng là làm tín hiệu là coi như là búng cờ đỏ là xoay hình tròn là.
Từ trái qua phải để cố gắng để bắt tàu ngừng khẩn cấp.
Để động viên các nhân viên gác chắn, Công đoàn Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã khen thưởng nóng đối với ba nhân viên gác chắn chốt chợ đồn.
Vì đã nhanh nhạy dừng tàu kịp thời, giúp một đoàn tàu chở hàng khỏi rơi xuống sông.
Còn theo anh Hoàng, việc báo tin cầu sập cho nhân viên gác cầu biết là chuyện bình thường.
Trách nhiệm của một công dân.